Ngày hôm nay 13 tháng 4, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước tổ chức họp báo thông tin đến các cơ quan báo chí.
Về những vi phạm của ông Lưu Văn Thanh, huyện ủy viên, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại buổi họp báo, đồng chí Hà Anh Dũng, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Bình Phước.
Đã thông tin về quá trình xem xét hành vi vi phạm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và những hành động phát ngôn không phù hợp của người cán bộ đảng viên của ông Lưu Văn Thanh.
Tại chốt kiểm dịch trên quốc lộ 13, đoạn thuộc địa phận thị xã Bình Long.
Tại buổi làm việc giữa đoàn công tác huyện Hớn Quản với chốt kiểm tra dịch của thị xã Bình Long.
Ông Thanh đã nhận khuyết điểm của mình.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước đã quyết định tạm đình chỉ công tác cán bộ đối với ông Lưu Văn Thanh.
Để chờ các ngành chức năng xem xét xử lý theo quy định.